trong việc xây dựng chính quyền điện tử góp phần hiện đại hóa nền hành chính

ba trăm mười một thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến ở mức độ ba
và năm thủ tục hành chính được cung cấp trực tuyến ở mức độ bốn
An sinh xã hội, nâng cao chất lượng giáo dục, giải quyết tốt việc làm cho lao động ở vùng nông thôn và các khu tái định cư, bảo vệ môi trường. Đối với các kiến nghị của Đồng Nai, Phó Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành chức năng xem xét giải quyết kịp thời, tạo điều kiện tốt.

đáp ứng nhu cầu người dân mọi lúc mọi nơi
được biết cà mau đẩy mạnh thực hiện đề án cải cách hành chính trong năm hai nghìn mười sáu

hướng đến sự hài lòng của người dân và doanh nghiệp

tiếp nối chương trình gia lai tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến mười tám người thông vong
Tiến tới phát huy hơn nữa vai trò định hướng dư luận của các cơ quan báo Đảng, góp phần tăng cường hiệu quả của các phong trào thi đua yêu nước, phát hiện và nhân rộng những điển hình tiên tiến.

tỉnh táo ghi định hướng nghề nghiệp trong tương lai
Tại tình trạng nhân dân, doanh nghiệp bị phiền hà sách nhiễu khi làm việc với cơ quan công quyền. Tiếp nối chương trình, Gia Lai, tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến 18 người thương vong. Tỉnh táo khi định hướng nghề nghiệp trong tương lai. Vào trưa nay ngày 18 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại km 121+600 trên tuyến quốc lộ 19, đoạn qua thôn Nhơn Thọ, xã Đắc Tờ Lây, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Và xe khách chở học sinh. Vụ tai nạn khiến 3 người tử vong và 15 người bị thương. Vụ tai nạn khiến xe khách bị hư hỏng nặng, lái xe Trần Ngọc Thanh tử vong tại chỗ.
Hai em học sinh của trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, thị trấn Con Rẫng, huyện Mang Nhang tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngoài ra 15 em học sinh khác bị thương, trong đó có 4 em bị thương nặng được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai cấp cứu.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai.
Đội cảnh sát giao thông huyện Mang Yang đã có mặt tại hiện trường để phân luồng, hướng dẫn giao thông nhằm tránh ùn tắc trên quốc lộ 19.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
9 giờ 30 phút sáng nay, trên tuyến đường sắt giao nhau với đường dân sinh, đoạn qua huyện Vân Canh, Bình Định.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa tàu hỏa chạy hướng Nam Bắc và xe tải.
Hậu quả của vụ tai nạn đã làm hai người trên xe tải thiệt mạng.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai để điều tra nguyên nhân.
Theo cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định, đây là đường ngang hợp pháp có gác chắn.
Có nhân viên đường sắt làm nhiệm vụ gác chắn.
Tuy nhiên tại thời điểm đoàn tàu chạy qua thì nhân viên không đóng chắn.
Nguyên nhân vì sao không đóng chắn thì hiện nay cơ quan điều tra đang làm rõ.
Đến 15 giờ chiều nay đã thông tuyến đường sắt.
Tuy nhiên, các chuyến tàu chỉ được phép lưu thông chậm với tốc độ từ 15 đến 20 km trên giờ khi đi qua khu vực tai nạn.
Vào lúc 11 h 43 phút ngày 17 tháng 3, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 nhận được thông tin từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 2.
Về việc tàu cá của ngư dân Quảng Bình bị nạn tại vị trí cách đông đông nam Cồn Cỏ, Quảng Bình gần 90 hải lý.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 đã điều động kịp thời tàu cảnh sát biển 20.
Đang làm nhiệm vụ trên khu vực biển miền Trung khẩn trương cơ động tìm kiếm cứu hộ tàu cá bị nạn.
Tàu cá QB 91609 là tàu vỏ sắt trọng tải 170 tấn do ông Nguyễn Hữu Sáu, sinh năm 1979, thường trú tại Hà Thôn, Bảo Ninh, Đồng Hới, Quảng Bình làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 9 thuyền viên, tàu cá khai thác hải sản từ ngày 13 tháng 2 năm 2017, bị hỏng máy từ ngày 14 tháng 3 năm 2017, không khắc phục được, trôi giạt trên biển. Sau hơn 3 giờ khẩn.
Trương cơ động tìm kiếm, đến 15 h 30 ngày 17 tháng 3 năm 2017, tàu cảnh sát biển 2016 đã tiếp cận được tàu cá bị nạn trong điều kiện thời tiết phức tạp.
Với tinh thần dũng cảm, khắc phục mọi khó khăn, coi bà con ngư dân như những người thân của mình, cán bộ chiến sĩ tàu cảnh sát biển 2016 đã tiến hành nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Động viên tinh thần các thuyền viên trên tàu cá QB 91609 và tiến hành lai kéo tàu cá bị nạn về đất liền.
Thưa quý vị, được mệnh danh là vương quốc dứa của tỉnh Lào Cai.
Những năm qua, cây dứa đã trở thành cây trồng chủ lực, góp phần xóa đói giảm nghèo, mang lại thu nhập ổn định cho người dân ở xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tuy nhiên, khoảng một tuần trở lại đây, hàng chục hecta dứa bỗng dưng chết bất thường, gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Vẫn từ đồi dứa này, năm ngoái gia đình anh Dương Văn Ngân ở thôn Nam Mạ 2 thu nhập gần 300 triệu đồng từ bán dứa. Năm nay đồi dứa đến kỳ cho thu hoạch thì bỗng dưng quả dứa.
Lõi táp lá hầu như mất trắng, công sức chăm bón cả năm đều đổ ra sông ra biển.
Mấy năm trước ấy, năm vụ trước là tôi bán được 250 triệu là trừ hết các khoản chi phí rồi.
Nhưng mà về đến năm nay một cái là cái nhà máy này hoạt động, cái dứa nhà tôi bị hỏng nhiều quá.
Thế là thương lái Trung Quốc người ta đã đặt mua rồi nhưng bây giờ người ta sang người ta cắt ra người ta bảo không lấy nữa.
Mà đã đặt tiền rồi, bây giờ người ta bắt tôi hoàn lại trả lại số tiền mà nương nhà tôi là bây giờ được khoảng 50-60 tấn.
Ngồi bên đống dứa hỏng, bà Lục Thị Lan cũng ở thôn Nam Mạ 2 chỉ biết kêu trời.
Thương lái đã ký hợp đồng thu mua dứa quả với gia đình, nhưng khi phát hiện tình trạng dứa bị hư hỏng.
Đã hủy hợp đồng khiến cho gia đình bà Lan không biết tiêu thụ đi đâu.
Để đầu tư trồng 3 vạn gốc dứa, bà Lan đã phải vay ngân hàng mấy chục triệu đồng mua giống và phân bón.
Mọi năm thì trước nhà máy này, vườn này là thu được là tổng số là 60 triệu trong một năm.
Mà bây giờ có được từ năm ngoái về đây thì nó không thối mấy thương lái.
Còn giúp gia đình lấy năm nay thì thối hẳn thì gia đình cũng không biết bán cho ai mà cũng không dám bán cho ai nữa.
Nghĩa là năm nay không bán được tí nào.
Không bán được tí nào đấy, anh xem vườn dứa nó hỏng hết thế này thì bán cho ai đây?
Hàng trăm gia đình trồng dứa ở xã Bản Lầu cũng lâm vào cảnh tương tự khi hàng chục hecta dứa đang đến kỳ thu hoạch bị táp lá thối lõi.
Theo phản ánh của người dân, hiện tượng dứa táp lá thối quả bất thường là do khí thải.
Từ khi nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh ở gần đó đi vào hoạt động.
Qua đánh giá sơ bộ ban đầu thì Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn cũng đã kết luận là.
Hiện tượng cháy táp lá đây là không phải là do sâu bệnh gây ra.
Và hiện nay thì các sở ngành của tỉnh đã lấy mẫu về tỉnh để đề nghị đi xét nghiệm để xác định cái nguyên nhân.
Tuy nhiên, cái giải pháp ban đầu đứng trước cái tình thế như vậy thì cấp ủy Đảng, chính quyền chúng tôi đã chỉ đạo các thôn tiến hành.
Họp bà con nhân dân các thôn.
Thế và cho lập danh sách các cái hộ gia đình bị thiệt hại.
Hiện nay thì chúng tôi đang cho các cái tổ công tác cán bộ của xã.
Trong 2 ngày nghỉ thứ bảy chủ nhật tuần này thì cũng phải tập trung vào cùng với bà con để thống kê toàn bộ cái số diện tích.
Và loại cây trồng bị thiệt hại.
Bước đầu các cơ quan chức năng đã loại bỏ nguyên nhân cây dứa táp lá thối quả là do sâu bệnh.
Đại diện nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh không thừa nhận dứa chết do khí thải từ nhà máy.
Trước thực trạng này, cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai cần sớm điều tra tìm rõ nguyên nhân và giải pháp khắc phục.
Bảo đảm ổn định đời sống cho người dân.
Để xúc tiến nhanh công tác xử lý chung cư cũ, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định.
Ủy quyền cho Ủy ban nhân dân quận thực hiện các nhiệm vụ quyền hạn liên quan đến thủ tục đầu tư.
Cải tạo, sửa chữa, xây dựng đối với các trung cư cũ xây dựng trước năm một nghìn.

Theo đó, các quận được phê duyệt đề cương, dự toán, báo cáo kinh tế kỹ thuật, quyết toán về công tác kiểm định.
Và sửa chữa trung cư cũ, ban hành văn bản thông báo kết quả kiểm định chất lượng cho chủ sở hữu nhà trung cư.
Quận cũng đồng thời phê duyệt và công bố kế hoạch cải tạo, sửa chữa trung cư cũ, xây dựng trung cư mới thay thế.
Và công nhận chủ đầu tư.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân quận còn phê duyệt, chấp thuận phương án tạm cư, phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Theo đề xuất của nhà đầu tư, ban hành quyết định cưỡng chế phá rỡ khẩn cấp, quyết định cưỡng chế di rời.
Và tổ chức thực hiện bố trí tạm cư.
Theo Sở Xây dựng Tp Hcm, thành phố có 1.244 trung cư, nhà tập thể, trong đó có 533 tòa nhà được xây dựng trước năm 1975.
Việc cải tạo trung cư cũ đã được bàn trong rất nhiều năm qua là vấn đề hết sức cấp bách.
Để xúc tiến nhanh, chỉ có trao quyền cho quận huyện mới đẩy nhanh được tiến độ.
Năm 2017, thành phố sẽ xử lý 26 trung cư, trong đó khởi công xây dựng 6 trung cư tại các vị trí trung cư cũ đã tháo dỡ.
Việc quy hoạch phát triển các nhà máy chế biến mủ cao su trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Chưa gắn với phát triển vùng nguyên liệu đã dẫn đến những bất cập.
Nguồn nguyên liệu đầu vào thiếu nên đã xảy ra tình trạng các cơ sở tranh mua, tranh bán, giá cả thiếu thống nhất.
Bên cạnh đó còn gây ô nhiễm môi trường ở các khu dân cư.
Nhà máy chế biến mủ cao su Cam Lộ thuộc Tổng công ty Thương mại Quảng Trị có công suất 5.000 tấn một năm.
Năm 2016, mặc dù đã đi thu mua thêm các thị trường từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, nhưng nhà máy chỉ chế biến được 3.000 tấn.
Còn năm nay mỗi ngày nhà máy chỉ chế biến cầm chừng khoảng 7 đến 8 tấn.
Có những lúc nhà máy cũng phải nghỉ vì không có nguyên liệu. Giữa cân bằng giữa cái sản xuất và cái sản lượng thực tế là không có, cho nên là xảy ra cái tình trạng là tranh mua tranh bán trên thị trường, rồi là một số nhà máy có thể là thao túng con buôn, không có liên kết với nhau chặt chẽ.
Cùng chung tình trạng với nhà máy chế biến cao su Cam Lộ, nhà máy chế biến mủ cao su Đức Hiền ở xã Vĩnh Long, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị có công suất nhà máy được thiết kế 6.000 tấn một năm, nhưng sản lượng mủ thu mua trên địa bàn tỉnh.
Hiện nay chỉ đạt 1/3 công suất.
Tôi thấy là cái nguyên liệu là.
Hầu như là không đáp ứng đủ.
Không đáp đủ để cho sản xuất cho một dây chuyền hoạt động liên tục.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện có 10 nhà máy cơ sở chế biến mủ cao su, trong đó có 8 nhà máy cơ sở chế biến đang hoạt động với tổng công suất thiết kế của các nhà máy hơn 35.000 tấn một năm.
Thế nhưng đến cuối năm 2016, diện tích cây cao su toàn tỉnh Quảng Trị đưa vào khai thác khoảng 10.600 ha, sản lượng mủ khoảng 12.400 tấn.
Sản lượng này chỉ mới đáp ứng.
Được khoảng trên 1/3 cái công suất của tổng các cái nhà máy.
Do đó mà cái việc mà để mà tiếp tục mở rộng phát triển thêm các cái nhà máy sản xuất cao su thì theo chúng tôi là cũng không nên.
Bởi vì nếu như anh mở thêm nhiều nhà máy thì một mặt nó sẽ là tốn kém và là lãng phí.
Mặt thứ hai là sinh ra cái vấn đề là cạnh tranh trong vấn đề mua bán.
Và do đó nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái quy trình khai thác mủ cao su.
Vẫn biết việc xây dựng các nhà máy cơ sở chế biến sản phẩm nông nghiệp là một trong những vấn đề quan trọng.
Nó có vai trò nâng cao giá trị hàng hóa tiêu thụ sản phẩm cho người sản xuất.
Song tỉnh Quảng Trị cũng cần xem lại công tác quy hoạch vùng nguyên liệu, cấp phép xây dựng nhà máy, cơ sở chế biến cao su để khắc phục tình trạng mất cân đối giữa cung và cầu như hiện nay.
Thưa quý vị, mùa thi tuyển sinh đại học cao đẳng 2017 đang đến rất gần.
Việc chọn ngành chọn nghề của thí sinh là rất quan trọng.
Nếu chọn không đúng sẽ là một sự lãng phí rất lớn cho bản thân, gia đình và xã hội.
Thế nhưng vẫn còn có rất nhiều người đang nhầm lẫn trong việc chọn nghề, chọn trường cho phù hợp.
Nghĩa là quy chiếu đúng theo kết quả học tập.
Vâng, đây cũng là một tâm lý khá phổ biến ở nhiều bạn trẻ hiện nay.
Việc học theo trào lưu, học cho có mà không hiểu rõ những điểm mạnh, điểm yếu cũng như những đặc điểm cá nhân đã khiến cho nhiều em gần như bị sa.

Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến cho chất lượng lao động của ta chưa cao, số sinh viên thất nghiệp hàng năm vẫn chưa có chiều hướng giảm.
Trong chuỗi chương trình tư vấn mùa thi được tổ chức hàng năm, không ít câu trả lời được các bạn trẻ đưa ra khiến ban tổ chức phải ngạc nhiên bởi sự hồn nhiên kiểu như.
Em thích ngành này vì có lương cao. Em thích học ngành nào trong khối A để dễ tìm được việc làm.
Và hậu quả là chỉ mới vào năm thứ nhất, thứ hai của đại học hay cao đẳng, các em đã cảm thấy đuối sức.
Nản và kết quả học tập sa sút.
Em thì đã có rất nhiều bạn bỏ học ngay từ đầu năm và sau khi học kỳ 1 cũng có rất là nhiều bạn bảo lưu kết quả học tập của mình để tiếp tục ôn thi và chọn trường khác. Lúc đầu em cũng nghĩ là ngành nào hot thì mình học thôi. Nhưng bây

Rõ được là học trường này ra thì sẽ làm gì, đấy là một cái rất là nguy hiểm. Việc xác định các chỉ số về năng khiếu, sở thích, đam mê, mặt mạnh, mặt yếu của mỗi cá nhân gần như còn rất xa lạ với các em.
Bởi vậy hầu hết các em chọn ngành học không đúng cách.
Số liệu thống kê năm 2015 của Trung tâm Dự báo Nguồn nhân lực Tp Hcm cho thấy.
Chỉ có khoảng 5% các em học sinh hiểu rõ về ngành nghề mình lựa chọn.
Con số hiểu tương đối là 20%, chọn sai nghề là 60% và thiếu hiểu biết về nghề đến 75%.
Trong khi đó, các chương trình hướng nghiệp, các cuốn sách, các hoạt động bổ trợ nhằm giúp học sinh tự khám phá bản thân.
Làm cơ sở cho việc chọn ngành, chọn nghề trong tương lai vẫn còn rất thiếu trong các trường phổ thông.
Buổi ngày hôm nay là buổi hướng nghiệp thì trong đầu em lúc đầu đã thực sự là sai lầm khi nghĩ là mình tức là mình chọn nghề, chọn nghiệp.
Chứ không phải là như cả hai thầy nói, tức là nghiệp chọn mình và suy nghĩ của mình đến cái nghiệp ấy.
Sai ở chỗ là mình luôn nghĩ là mình thích thì mình làm chứ không phải là mình đặt ra một kế hoạch nào đó.
Thì người ta mới thống kê được là có khoảng 3 lĩnh vực.
Tớ đã làm là 100% mà không cần nỗ lực.
Nó là sở trường.
Có khoảng 8 lĩnh vực là tớ đã làm chỉ được 50%.
Còn chắc chắn có 9 lĩnh vực đã làm là chết.
Thành ra ở lớp 12, người ta định hình rất là rõ, tớ chỉ có thể làm được ba việc thôi.
Tức là ba cái nghề thôi.
Thì bắt đầu họ mới đem họ thi vào cái trường mà.
Thành ra là họ không có khái niệm trường tốt, trường dở.
Nghề nào cũng hay hết.
Tùy vào năng lực của mình.

Vào cổng trường đại học, cao đẳng luôn là những ước mơ đẹp của tuổi học trò.
Song chọn nghề nghiệp lại là chuyện cần cân nhắc kỹ.
Đừng để tương lai của mình trở nên mịt mờ hơn.
Chỉ vì bạn không tỉnh táo nhận ra rằng mình đang phí thời gian vào những điều không phải cứ cố là làm được.
Trong phần tin quốc tế, nhiều bất đồng tại hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương G20.
Mỹ mở rộng điều tra vụ rò rỉ tài liệu của CIA cho WikiLeaks.
Các vấn đề có liên quan đến tiền tệ, chủ nghĩa thương mại tự do, bảo hộ và biến đổi khí hậu đã trở thành chủ đề chính tại Hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng nhóm các nước phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra trong 2 ngày hôm qua và hôm nay tại thành phố Baden của Đức.

Trước đó, Tổng thống Trump đề xuất cắt giảm 1 phần 3 quỹ môi trường nội địa, cũng như cắt giảm sự đóng góp của Mỹ liên quan đến các chương trình chống biến đổi khí hậu của Liên Hợp Quốc.
Sự bất đồng giữa Mỹ và các nước tham dự hội nghị liên quan đến hai vấn đề nói trên có thể ảnh hưởng đến tuyên bố chung kết thúc hội nghị.
Bộ trưởng Tài chính Pháp Michel Sapin cho biết lãnh đạo các nước G20 sẽ nhóm họp trong vài tuần tới để xác định những mục tiêu chung.
Cũng trong ngày hôm nay, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson tới Trung Quốc, chặng dừng chân cuối cùng trong chuyến công.
Du Đông Bắc Á sau hai nước Nhật Bản và Hàn Quốc.
Thông điệp mà ông Rex Tillerson sẽ đưa ra trong chuyến thăm này được dư luận rất chú ý, đặc biệt là có liên quan đến vấn đề Triều Tiên.
Trong bối cảnh Washington đang xem xét lại chính sách đối với Bình Nhưỡng.
Trong khi đó, phía Bắc Kinh cho rằng hành động của Washington có xu hướng làm căng thẳng khu vực leo thang.
Theo kế hoạch, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson được Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tiếp và có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước chủ nhà Vương Nghị.
Thảo luận một loạt vấn đề song phương và đa phương như thương mại, an ninh, chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Chuyến công du Trung Quốc lần đầu tiên trên cương vị ngoại trưởng của ông Tillerson diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc.
Đang thúc đẩy triển khai kế hoạch bố trí hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD tại Hàn Quốc.
Bất chấp sự phản đối mạnh mẽ từ Bắc Kinh.
Trước đó, Ngoại trưởng Tillerson tuyên bố Washington đang tìm kiếm một loạt biện pháp mới cho vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Và ông khẳng định mọi sự lựa chọn, trong đó có cả hành động quân sự, sẽ được Washington xem xét.
Hiện Washington và Bắc Kinh đang hoàn tất các chi tiết cho cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Và Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể diễn ra vào đầu tháng 4 tới.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc, hôm nay cơ quan công tố đã một lần nữa triệu tập ông Choi Tae-won, 56 tuổi.
Chủ tịch tập đoàn SK của Hàn Quốc, để thẩm vấn về những cáo buộc tham nhũng dẫn đến việc Tổng thống Park Geun-hye.
Bị phế truất.
Việc triệu tập ông Choi Tae-won lần này được cho là nhằm củng cố bằng chứng chống lại bà Park Geun-hye.
Người sẽ phải trình diện để thẩm vấn vào ngày 21 tháng 3 tới.
Trước đó, ông Choi Tae-won cũng đã bị triệu tập để thẩm vấn trong ngày 16 tháng 3 cùng hai cựu lãnh đạo của SK.
Tập đoàn gia đình lớn thứ ba ở Hàn Quốc.
Theo trụ sở điều tra đặc biệt thuộc văn phòng công tố quận trung tâm Seoul.
Một trong số hai cựu lãnh đạo trên đã gặp trực tiếp Tổng thống Park Geun-hye vào tháng 7 năm 2015.
Khi Chủ tịch SK Choi Tae-won đang bị giam giữ vì tội tham nhũng.
Ngày 15 tháng 8 năm 2015, ông Choi Tae-won được Tổng thống đặc xá.
Sau đó, tập đoàn SK đã quyên góp 11,1 tỷ won, tương đương với 9,8 triệu đô la.
Cho hai quỹ tài trợ thể thao do bạn thân của bà Park Geun-hye là Choi Soon-sil lập ra.
Điều này làm dấy lên nghi ngờ các khoản tiền này để đổi lấy quyết định ân xá.
Thủ tướng Anh Theresa May cam kết khởi động thủ tục đưa nước này ra khỏi Liên minh châu Âu EU.
Trong vòng 2 tuần tới.
Phát biểu tại cuộc họp của Đảng Bảo thủ cầm quyền mới diễn ra.
Bà May nhấn mạnh sẽ cố gắng đạt được một thỏa thuận thỏa đáng với châu Âu.
Thời điểm nước Anh chính thức kích hoạt điều 50 Hiệp ước Lisbon.
Chính thức khởi động đàm phán tách khỏi Liên minh châu Âu đang đến rất gần.
Khi Thủ tướng Anh Theresa May cam kết sẽ khởi động thủ tục trong 2 tuần tới.
Tuy nhiên trước đó, trong bối cảnh chính phủ Anh đang phải tập trung mọi nguồn lực.
Cho các cuộc đàm phán về vấn đề Brexit.
Thì thủ hiến Scotland tuyên bố kế hoạch trưng cầu ý dân để Scotland độc lập với Anh.
Đề cập đến điều này, bà May cam kết sẽ đấu tranh vì sự thống nhất của nước Anh.
Bà nhấn mạnh việc Scotland độc lập với Anh sẽ tác động xấu đến Scotland cũng như cả nước Anh.
Các cuộc đàm phán sắp tới rất quan trọng đối với tất cả người dân Anh.
Và chỉ có thể đạt được một thỏa thuận tốt với EU khi Liên hiệp Vương quốc Anh là một khối thống nhất.
Các công tố viên Liên bang Mỹ tại Alexandria, Virginia vừa mở rộng cuộc điều tra.
Về những tiết lộ thông tin bí mật của Cục Tình báo Trung ương CIA trên trang mạng Wikileaks.
Bao gồm việc rò rỉ các tài liệu của CIA cho trang web này.
Theo đó, cuộc điều tra tập trung vào việc truy tìm người tiết lộ cho WikiLeaks những thông tin về kỹ thuật.
Và công cụ mà CIA đã sử dụng để nghe lén các mục tiêu tình báo.
Theo giới chức an ninh và thực thi pháp luật, trọng tâm của nỗ lực điều tra là nhằm xác định.
Liệu có nhà thầu tình báo nào phải chịu trách nhiệm hay không.
Theo đó, vào thời điểm hiện tại.
Nhà điều tra không cho rằng Nga hay một chính phủ nước ngoài nào khác can dự vào vụ việc.
Giới chức Mỹ cũng vừa xác nhận các công tố viên tại Alexandria đang tiến hành điều tra về WikiLeaks.
Và các nguồn cung cấp tin cho trang web này.
Một số tài liệu của tòa án về cuộc điều tra này đã được công bố.
Hiện Bộ Tư pháp Mỹ cũng như người phát ngôn của CIA đều từ chối đưa ra bất cứ bình luận nào về vụ việc này.
Thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.